Hội nghị toàn quốc tổng kết công tác phòng chống tham nhũng giai đoạn 2013-2020 sẽ được tổ chức.
Đây là hội nghị nhằm tổng kết công tác phòng chống tham nhũng trong 7 năm qua.
Và được truyền trực tuyến tới 82 điểm cầu tại các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các quân khu, quân chủng, binh chủng, binh đoàn, bộ tư lệnh và tương đương trong quân đội.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Chủ trì hội nghị. Hội nghị cũng sẽ đánh giá kết quả đạt được, những hạn chế khó khăn.
Vướng mắc và rút ra bài học kinh nghiệm, trên cơ sở đó đề ra nhiệm vụ phòng chống tham nhũng.
Trong thời gian tới. Điều đó thể hiện rõ quyết tâm chính trị rất cao của Đảng, Nhà nước.
Đối với công tác phòng chống tham nhũng, khẳng định công tác phòng chống tham nhũng.
Không dừng, không nghỉ, không trùng xuống mà ngày càng quyết liệt, bài bản, đồng bộ và hiệu quả hơn.